Kính chào quý vị khán giả, mở đầu tuần mới, thời tiết ở miền Bắc không mấy dễ chịu.
Ấm, ẩm và nồm sẽ quay trở lại trong vài ngày tới.
Tóc nhanh bết, quần áo lâu khô, còn nền nhà và cửa kính ẩm ướt.
Và 2 ngày đầu tuần thì lại còn có sương mù và mưa phùn nhẹ vào sáng sớm.
Đối với những người có sức đề kháng kém, người già hay là những người mới ốm dậy.
Thì đây là lúc mà cơ thể rất dễ bị mệt mỏi hơn, đặc biệt là đối với hệ hô hấp.
Quý vị có thể nhấp một ly nước mật ong ấm vào sáng sớm.
Mẹo nhỏ này sẽ giúp cho cổ họng của quý vị trở nên dễ chịu hơn.